Thời tiết đáng lưu ý nhất trong đêm nay và ngày mai là tình trạng mưa lớn tại khu vực Trung Bộ.
Cụ thể là do nằm trọn trong khối không khí lạnh khô nên chỉ có mưa vài nơi tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Trị.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi sẽ có mưa rông diện rộng.
Có nơi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 300 mm.
Khu vực từ Bình Định đến Ninh Thuận phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Còn tại Bình Thuận, lượng mưa dao động trong khoảng là từ 50 đến 100 mm trên 24 h.
Mưa lớn còn diễn biến phức tạp trong nhiều ngày tới.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Vì thế mà người dân cần theo dõi sát sao các bản tin tiếp theo.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt ở Trung Bộ nhìn chung là không cao.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh trời rét về đêm và sáng với mức nhiệt là từ 17 cho đến 25 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi giao động là từ 20 cho đến 26 độ.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận trong ngưỡng là từ 23 đến 30 độ.
Ở phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo và nhiễu động gió đông nên vẫn có mưa rông diện rộng.
Riêng phía nam của Tây Nguyên và miền đông của Nam Bộ thì có mưa vừa, mưa to.
Kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh. Lượng mưa có thể đạt mức là từ 20 đến 50 mm trên 24 giờ, có nơi còn trên 70 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nền nhiệt tại cả hai khu vực không quá cao.
Trưa chiều mai tại Tây Nguyên giao động là từ 24 đến 27 độ, còn ở Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Và nơi có thời tiết khô giáo trên cả nước là tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Khi dưới tác động của khối không khí lạnh khô nên tại đây thì tiếp tục duy trì tình trạng là ít mưa.
Đêm và sáng trời rét, ban ngày thì có nắng hanh với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 14 đến 25 độ.
Nền nhiệt thấp nên quý vị và các bạn cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe.
Đến với Biển Đông, tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, làm tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 29 độ.
khu vực hà nội đêm không mưa ngày nắng hay gió đông bắc cấp hai cấp ba trời rét nhiệt độ là từ mười sáu đến hai mươi năm độ